Do không tìm được đối thủ, một nhóm thanh niên chặn người đi đường rồi dùng vỏ chai thủy tinh, tuyếp sắt đánh đập gây thương tích.
Công an quận Tây Hồ, Hà Nội đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng Vũ Minh Nghĩa, Nguyễn Văn Trung, Vũ Thanh Tùng, Trần Duy Khánh.
Cùng sinh năm 2005, chú quận Hoàng Mai, Hà Nội và làm rõ 5 đối tượng liên quan đến vụ dùng hung khí gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó do mâu thuẫn trên mạng xã hội với nhóm của Trần Mạnh Cường chưa xác định nhân thân.
Vũ Minh Nghĩa tập trung nhóm bạn rủ nhau đi tìm gặp nhóm Cường để đánh nhau.
Cả nhóm của Nghĩa đi trên 11 xe máy mang theo 6 tuyếp sắt đầu gắn dao nhọn, hai két vỏ chai thủy tinh các loại, một dao tông.
Khi trên đường đi tìm nhóm của Cường đến đoạn đường Võ Chí Công và Nguyễn Hoàng Tôn thuộc phường Xuân La.
Thấy ba người đi xe máy dù không hề quen biết nhưng cả nhóm đã tấn công các nạn nhân.
Sau khi hành hung các nạn nhân, cả nhóm đã phân công nhau đi phi tang và cất dấu hung khí.